Thưa quý vị, chú trọng chăm lo xây dựng văn hóa trong Đảng, trong các cơ quan nhà nước và các đoàn thể.
Coi đây là nhân tố quan trọng để xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Đây là vấn đề được đề ra trong văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Và trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Xây dựng văn hóa trong chính trị tiếp tục được coi là yếu tố quan trọng để phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả với các căn bệnh của chủ nghĩa cá nhân, làm trong sạch đội ngũ.
Những ngày đầu tháng 4 vừa rồi, khi cả nước bước vào thực hiện cách ly xã hội để chống dịch COVID-19.
Thì trên mạng xã hội xuất hiện một clip về đám cưới con trai của ông phó giám đốc Bệnh viện Đa khoa.
Huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Ngay lập tức, báo chí vào cuộc và dư luận xã hội cực lực lên án hành vi phản cảm, thiếu văn hóa.
Đi ngược lại chủ trương chống dịch chính phủ đã ban hành của một đảng viên là cán bộ lãnh đạo cấp huyện.
Ngay sau đó, ông phó giám đốc đã bị xử lý kỷ luật.
Tuy nhiên, việc tổ chức đám cưới như vậy đã tạo dư luận xấu trong xã hội.
Ảnh hưởng không tốt đến uy tín của các cơ quan, đơn vị của Đảng, vai trò tiên phong gương mẫu của cán bộ, đảng viên.
Và điều đó cho thấy bên cạnh những thành tựu văn hóa trong Đảng vẫn còn nhiều hạn chế. Chúng ta thấy tình hình thực tiễn vận động của đất nước và trong Đảng, chúng ta thấy một số biểu hiện xuống cấp về văn hóa. Cho nên.
Xây dựng văn hóa trong Đảng là quyết định đúng đắn, sáng suốt. Sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tệ quan liêu, tham nhũng, lãng phí.
Mất dân chủ, vô trách nhiệm.
Trong một bộ phận không nhỏ cán bộ, đảng viên làm tổn hại uy tín, thanh danh của Đảng.
Làm suy giảm niềm tin của cán bộ, đảng viên, làm suy yếu đội ngũ.
Chính là những biểu hiện suy thoái về văn hóa, sự yếu kém và thiếu hụt năng lực văn hóa.
Sự lệch chuẩn văn hóa của một bộ phận không nhỏ cán bộ, đảng viên.
Đây là vấn đề hệ trọng liên quan trực tiếp đến sinh mệnh của Đảng và sự tồn vong của chế độ.
Trong Đảng, trong hoạt động của Đảng không có cái môi trường văn hóa hoặc bản thân Đảng.
Không là xúc tác của văn hóa đối với toàn xã hội thì Đảng sẽ mất vai trò lãnh đạo.
Chính vì vậy mà Đảng ta nhiều lần đề cập đến vấn đề này và xem đây là nhân tố quan trọng.
Để xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Nghị quyết hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về xây dựng và phát triển văn hóa.
Con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước, khẳng định.
Chú trọng chăm lo xây dựng văn hóa trong Đảng, trong các cơ quan nhà nước và các đoàn thể.
Coi đây là nhân tố quan trọng để xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Nhất quán quan điểm nêu trên, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 tiếp tục khẳng định.
Chú trọng chăm lo xây dựng văn hóa trong Đảng, trong các cơ quan nhà nước và các đoàn thể.
Coi đây là nhân tố quan trọng để xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Văn hóa trong Đảng thì đã được Đảng hết sức quan tâm, bởi vì chính nó tạo ra sức mạnh của Đảng. Như Bác Hồ nói là Đảng ta là đạo đức, là văn minh. Chính nói đến văn hóa trong Đảng. Xây dựng được văn hóa Đảng thì góp phần làm cho chúng ta chống được cái tham nhũng. Chúng ta thường có cái câu gọi là để.
như bác hùng nói là đảng ta là đạo đức là văn minh chính nói đến văn hóa trong đảng
Tham nhũng tiêu cực các thứ, cái đó gọi là phản văn hóa.
Vì vậy, định vị giá trị và tiếp tục xây dựng văn hóa trong Đảng là một trong những vấn đề cấp bách.
Nhằm góp phần xây dựng Đảng thật sự là một đảng cách mạng chân chính, là đạo đức, là văn minh.
Chúng ta phát triển mạnh lên về kinh tế nhưng văn hóa đạo đức chưa tương xứng.
Còn nhiều cái biểu hiện bất cập, mà ngay cái biểu hiện bất cập ngay trong bản thân Đảng ấy.
Những cái trường hợp chúng ta xử lý kỷ luật vừa rồi.
Một loạt cán bộ cao cấp, đấy là một biểu hiện, một trong những biểu hiện rất là nghiêm trọng.
Của vấn đề văn hóa ở trong Đảng và văn hóa chính trị, nói chung là văn hóa xã hội.
Cho nên cần phải tiếp tục kiên trì đẩy mạnh xây dựng văn hóa ở trong Đảng.
Văn hóa Đảng thì nó sẽ có giá trị rất lớn, không chỉ trong Đảng.
Mà từ cái văn hóa Đảng nó dẫn tới cái văn hóa của toàn xã hội.
Chính vì thế, Đại hội Đảng các cấp cần dành sự quan tâm đúng mức tới vấn đề này.
để giúp đỡ các cấp
Ra được giải pháp xây dựng văn hóa trong Đảng một cách hiệu quả.
Có tính khả thi cao vì như những gì đã nói, đã thấy.
Thì văn hóa là yếu tố cơ bản cần phải có để kiến tạo nên đội ngũ cán bộ các cấp.
Thật sự trong sạch, vững mạnh.